Bộ Tài chính đang dự thảo thông tư quy định các chỉ tiêu thông tin, mẫu chứng từ khai báo khi làm thủ tục quá cảnh hàng hóa thông qua hệ thống quá cảnh ASEAN.
Dự thảo nêu rõ, khi thực hiện thủ tục hải quan đối với hàng hóa quá cảnh, người khai hải quan nộp thư bảo lãnh của tổ chức tín dụng cho cơ quan hải quan để cập nhật vào hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN.
Thư bảo lãnh do tổ chức tín dụng cung cấp phải đáp ứng đủ các tiêu chí và yêu cầu sau.
Tên tổ chức tín dụng, địa chỉ, điện thoại, mã số thuế, mã tổ chức tín dụng phát hành bảo lãnh do Ngân hàng Nhà nước cấp, tên người nộp thuế hoặc tổ chức cá nhân đại diện cho người nộp thuế, địa chỉ, điện thoại, mã số doanh nghiệp, số tiền bảo lãnh, vân vân.
Thời hạn hiệu lực của bảo lãnh được tính từ ngày thư bảo lãnh có hiệu lực đến khi kết thúc hành trình vận chuyển hàng hóa quá cảnh.